Xin kính chào quý vị khán giả, mới đây trên mạng xã hội xuất hiện clip hỗn chiến trên đường.
Hai người trên ô tô bị đánh gục ở Đồng Nai. Ngay lập tức, lãnh đạo công an thành phố Long Khánh.
Đã có thông tin ban đầu về vụ việc này.
Toàn cảnh vụ việc.
Sau đây là toàn cảnh vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, chiều 30 tháng 4, Nguyễn Thế Anh, 30 tuổi, ngụ thành phố Long Khánh.
Ở quán karaoke Hân Linh, đường Lý Thường Kiệt, phường Xuân An, gọi điện cho Trần Anh Trung, 38 tuổi.
ngụ thành phố Long Khánh ra lấy ô tô đón về. Trung lái ô tô từ bãi xe của quán karaoke.
Ra đậu bên đường đối diện để chờ Thế Anh. Lúc này, Đào Xuân Trường lái ô tô bán tải.
Chở bạn là Bùi Dưỡng, Phạm Văn Đại, Phạm Minh Thắng cũng từ bãi xe của quán karaoke Hân Linh.
Đi ra đường Lý Thường Kiệt. Do vướng xe của Trung đậu phía trước.
Nên anh Trường lái xe lách qua di chuyển lên song song với ô tô của Trung.
Thì hai bên nói qua lại. Một lúc sau, Trần Trung Tín 27 tuổi tự tin heo.
Chạy xe máy đến chặn đầu xe của nhóm anh Trường không cho đi.
Tín Heo cùng Trung lao vào đánh anh Trường và dùng tay đập vỡ gương chiếu hậu.
Thấy vậy, anh Trường xuống xe lao vào đánh Tín thì bị nhóm của Tín, Trung.
Em trai của Tín là Trần Đức Huy, Trần Hoàng Thế Anh vây đánh nhiều nhát.
Khiến nạn nhân bất tỉnh tại chỗ. Thấy bạn bị đánh nên anh Dưỡng, Thắng.
cũng xuống ô tô để đánh lại thì bị nhóm của Tín đánh gục.
Trong đó anh Thắng cũng bị bất tỉnh. Sau khi nhóm của Tín rời khỏi hiện trường.
Những người bị thương được mọi người đưa đến bệnh viện đa khoa khu vực Long Khánh cấp cứu.
Sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an thành phố Long Khánh có mặt tại hiện trường.
Bước đầu các nạn nhân bị đánh đa chấn thương. Lãnh đạo công an thành phố Long Khánh cho biết.
Đến tối cùng ngày, lực lượng chức năng đã mời nhóm đối tượng lên làm việc.
Tùy theo vai trò, hành vi của từng đối tượng sẽ xử lý nghiêm theo quy định.
Theo cơ quan công an, anh em Trần Trung Tín và Trần Đức Huy đang liên quan đến vụ án khác.
Xảy ra tại một quán nhậu ở phường Xuân Thanh, thành phố Long Khánh mà cơ quan đang điều tra.
Kẻ cầm đầu đánh gục ba người đi ô tô là đối tượng số má ở thành phố Long Khánh.
Ngày 4 tháng 5, Công an thành phố Long Khánh, Đồng Nai cho biết bước đầu công an đang củng cố hồ sơ.
Xử lý nhóm Trần Trung Tín, 27 tuổi, tự tin heo về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đồng thời, công an đã tạm giữ hình sự.
Năm nghi can để lập hồ sơ điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.
Các nghi can bị tạm giữ gồm Nguyễn Thế Anh 30 tuổi, Trần Anh Trung 38 tuổi, Trần Trung Tín 27 tuổi, tự Tín Heo.
Trần Đức Duy 25 tuổi, Trần Hoàng 29 tuổi, đều ngụ thành phố Long Khánh.
Được biết, ba nạn nhân bị nhóm Tín Heo đánh gục tại hiện trường đã được người dân đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh. Các nạn nhân được xác định đa chấn thương.
Theo tìm hiểu.
Tín Heo là dân số má có tiếng ở vùng đất Long Khánh. Tín Heo và người em là Trần Đức Huy.
Đang liên quan đến vụ án khác xảy ra tại một quán nhậu ở phường Xuân Khánh, thành phố Long Khánh.
Mà cơ quan công an đang điều tra.
Liên quan vụ ẩu đả xô xát trên, Công an thành phố Long Khánh đã mời đối tượng liên quan lên làm việc.
Để xác định, làm rõ mức độ nghi phạm, từ đó làm căn cứ xử lý theo quy định của pháp luật.
Vâng thưa quý vị, chỉ vì mâu thuẫn do va chạm giao thông, nhóm tín heo đã không từ thủ đoạn.
Chặn đầu xe ô tô và đánh bất tỉnh những người trên xe. Hiện tại ba nạn nhân bị nhóm Tin Heo đánh gục.
đã được điều trị tại bệnh viện. Việc công an thành phố Long Khánh bắt nhóm hỗn chiến đánh gục ba người.
Trên ô tô ở Đồng Nai là việc nên làm để không còn bất kỳ người nào hành xử theo cách côn đồ, ngông cuồng này nữa.
Và những tin tức mới nhất liên quan đến vụ việc chúng tôi sẽ liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại trong nội dung tiếp theo.